Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật. Mở đầu là.
Tin từ Cao Bằng, Phó Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Cao Bằng Nguyễn Trọng Phùng mới đây đã bị khởi tố về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ trong quá trình cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất tại thành phố Cao Bằng, gây thiệt hại lớn cho ngân sách nhà nước. Tiến hành mở rộng điều tra vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại văn phòng đăng ký đất đai chi nhánh thành phố Cao Bằng và các đơn vị liên quan.
Ngày 12 tháng 4, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Cao Bằng đã khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với Nguyễn Trọng Phùng, sinh năm 1978, Phó Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Cao Bằng. Trước đó, một số lãnh đạo, cán bộ khác của Chi cục Thuế thành phố Cao Bằng, Chi cục Thuế huyện Thạch An, Văn phòng đăng ký đất đai và Phòng quản lý đất đai Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh cũng đã bị khởi tố về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong quá trình cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất tại lô đất trụ sở Đoàn Nghệ thuật tỉnh Cao Bằng vào tháng 9 năm 2017 sau khi đã bán đấu.
Giá. Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản và làm giả, sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức, đối tượng Bồ Như Phong, sinh năm 1983, ngụ thị xã Bến Cát, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phú Giáo, tỉnh Bình Dương ra quyết định khởi tố.
Tháng 4 năm 2022, Bồ Như Phong đã nhận làm thủ tục tách thửa đất cho nạn nhân và yêu cầu nạn nhân đưa cọc trước 90 triệu đồng. Đến tháng 6 năm 2022, Phong làm quyết định giả về việc phân lô, tách thửa đất và giấy nộp tiền thuế giả cho nạn nhân và yêu cầu nạn nhân đưa thêm 200 triệu đồng để tiếp tục làm thủ tục cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Sau khi nhận tiền, Phong cắt mọi liên lạc với nạn nhân. Khám xét nơi ở của Phong, công an đã thu giữ nhiều tang vật.
Giấy tờ giả Phong sử dụng để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Công an huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An ngày hôm nay vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với đối tượng Hà Thị Thanh, trú tại xã Mường Nọc, huyện Quế Phong về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó tại xã Diễn Hồng, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An, lực lượng công an phá chuyên án bắt giữ đối tượng Thanh về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
thu giữ chín trăm chín mươi năm viên đồng
95 viên ma túy tổng hợp. Cơ quan công an xác định Thanh là đối tượng cầm đầu, thường xuyên mua ma túy tại các huyện biên giới rồi bán cho các đối tượng bán lẻ trên địa bàn huyện Yên Thành và các huyện lân cận.
Tại cơ quan công an, Hà Thị Thanh đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình, hiện chuyên án đang được tiến hành điều tra mở rộng.
Cũng liên quan đến ma túy, liên tiếp nhiều đối tượng mua bán trái phép chất ma túy cũng vừa bị công an thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế bắt giữ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế vừa khởi tố bị can, tạm giam đối với Lê Ngọc Hoàng, Nguyễn Văn Phi Hùng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Dạng sáng ngày 7 tháng 4, tại phường Phú Hội, lực lượng công an bắt quả tang Lê Ngọc Hoàng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ 5 viên nén và một gói ni lông chứa tinh thể rắn màu trắng.
Hoàng khai nhận số tăng vật trên là ma túy nhận từ Nguyễn Văn Phi Hùng.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Hùng.
Thu giữ thêm 28 viên nén, ba gói ni lông chứa tinh thể rắn màu trắng.
Trước đó, lực lượng công an đã bắt quả tang Bùi Phước Quốc sinh năm 2003 có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ 6 viên nén, một gói ni lông chứa tinh thể rắn màu trắng.
Chỉ sau 48 tiếng gây án, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Gia Lai phối hợp với Công an huyện Chư Prong.
Công an xã Gia Lâu đã nhanh chóng truy bắt được đối tượng giết người.
Ngô Văn Tiếp, sinh năm 1987, trú tại thôn Cao Lạng, xã Gia Lâu, huyện Chư Prong, tỉnh Gia Lai.
Vào ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Gia Lai đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với Ngô Văn Tiếp về tội giết người.
Theo kết quả điều tra ban đầu, mặc dù đã ly hôn từ tháng 10 năm 2000.
Nhưng vì ghen tuông với vợ cũ nên khoảng 23 giờ ngày mười tháng 4.
Ngô Văn Tiếp đem theo dao bầu.
Đến phòng trọ của nạn nhân và đâm 13 nhát khiến nạn nhân tử vong rồi bỏ trốn.
Lực lượng công an nhanh chóng xác định được sau khi gây án, đối tượng điều khiển xe máy tẩu thoát theo hướng quốc lộ 14.
Nhận định đối tượng chưa rời khỏi địa bàn tỉnh, lực lượng công an đã giả soát địa bàn, tổ chức chốt chặn, tiến hành đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Trong vòng 48 giờ sau khi vụ án mạng xảy ra, vào tối ngày hôm qua 12 tháng 4.
Lực lượng công an đã bắt được đối tượng tại địa bàn xã Đắc Răng, huyện Mang Giang, cách hiện trường gây án hơn 100 km.
Cướp giật tài sản để có tiền ăn chơi tiêu xài, Nguyễn Minh Thành, 21 tuổi, chú xã Hòa Ninh, huyện Hòa Vang.
Và Nguyễn Xuân Duy, 20 tuổi, tạm trú tại phường Hòa An, quận Cẩm Lệ, vừa bị đội cảnh sát hình sự công an quận Cẩm Lệ.
Thành phố Đà Nẵng phối hợp với công an phường Hòa An bắt giữ khẩn cấp về hành vi cướp giật tài sản.
Từ đầu tháng 4 năm nay, Thành và Duy thường xuyên rủ nhau đến các tiệm tạp hóa để giả vờ hỏi mua thuốc lá.
thẻ cào điện thoại và những mặt hàng khác.
Tranh thủ lúc chủ tiệm tạp hóa không để ý, Thành nhanh chóng cầm tài sản chạy lên xe của Duy đang đợi sẵn và tẩu thoát.
Nhận được tin báo, công an quận Cẩm Lệ đã khẩn trương triển khai các biện pháp nghiệp vụ và nhanh chóng xác định được.
Duy và Thành là thủ phạm gây ra các vụ cướp giật nên đã tiến hành bắt giữ khẩn cấp.
Tại cơ quan công an, cả hai thừa nhận đã thực hiện chót lọt 5 vụ cướp giật tài sản trên toàn địa bàn thành phố.
Để có tiền tiêu xài cá nhân. Duy và Thành đều từng có một tiền án về tội cố ý gây thương tích.
Cũng với hành vi cướp giật tài sản, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long.
Vừa bắt giữ Nguyễn Các Tường, ngụ xã Mỹ Thạnh Trung, huyện Tam Bình.
Và Lê Hồ Khánh Thiên, ngụ xã Phú Thịnh, huyện Tam Bình.
Để điều tra.
Trước đó vào ngày 8 tháng 4, Tường đến nhà của Thiên chơi và rủ Thiên đi cướp giật vé số của người bán vé số dạo.
Đến khoảng 14 giờ cùng ngày, Thiên điều khiển xe mô tô đã tháo biển số xe chở Tường trên tuyến đường tỉnh lộ 900.
Đến đoạn thuộc ấp Bằng Tăng, xã Mỹ Thạnh Trung, huyện Tam Bình thì nhìn thấy một người đàn ông bị mù.
đang ngồi bán vé số ven đường nên tiếp cận giả vờ hỏi mua vé số.
khi người đàn ông đưa ba mươi bốn tờ vé số thành đều đã bắt giữ cơ quan công an

Bước đầu làm việc, cả hai đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Khẩn trương phối hợp truy xét, chỉ sau hơn 1 giờ đồng hồ nhận được tin báo từ quần chúng.
Công an thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa và Công an huyện Thuận Nam, tỉnh Ninh Thuận.
Đã phối hợp bắt giữ thành công một đối tượng chuyên cướp giật dây chuyền vàng hoạt động liên tỉnh.
Sáng ngày 31 tháng 3, đến cơ quan công an trình báo về việc bị cướp giật dây chuyền vàng.
Bà Lê Thị Gái, chú phường Cam Phúc Bắc, thành phố Cam Ranh vẫn chưa hết bàng hoàng.
Đưa cháu đi học, trên đường trở về nhà, bà đã bị một đối tượng từ phía sau lao lên, giật mất sợi dây chuyền vàng. Đang đi là chở cháu lên Tinh Sơ, chạy xuống tới cái chỗ cái quán chị Mai Hoa đó. Nó là nó tán cái xe, bắt đầu cái tháo mới hạ ga nhỏ lại, bắt đầu nó giật mà nó rịn ga đi ốp ngay à. Bắt đầu cái thâu bó tay đứng run, mấy bạn nó thâu nghỉ một chút rẽ tự gì à, chứ đừng có đi. Rồi đứng nghỉ một chút rồi mới đi ra báo công an phường Cẩm Nghĩa.

cảm ơn các bạn đã theo dõi và ủng hộ cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.